bản thân mạnh khang cũng là người vô cùng quan tâm đến vấn đề dinh dưỡng
làm sao để có một chế độ ăn uống vừa khỏe mạnh vừa dữ dáng là điều mà khang luôn chú ý mỗi ngày
Người sẽ dẫn dắt cuộc trò chuyện hôm nay là một biên tập viên, một MC được yêu mến của VTV. Sở hữu các giải thưởng danh giá như giải bạc siêu mẫu 2015, giải nhất vẻ đẹp VTV 2016, top 16 Nam Vương siêu quốc gia, Mạnh Khang ngoài nỗ lực không ngừng trong phát triển sự nghiệp, sự quan tâm hàng đầu của anh chính là gia.
Đình, chăm chút từng bữa ăn cho những thành viên trong gia đình. Bản thân Mạnh Khang.
Cũng là người vô cùng quan tâm đến vấn đề dinh dưỡng, làm sao để có một chế độ ăn uống vừa khỏe mạnh, vừa giữ dáng là điều mà Khang luôn chú ý mỗi ngày. Ngay sau đây, hãy cùng bắt đầu chương trình.
Với mục Trò chuyện cùng chuyên gia. Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn. Chào đón quý vị khán giả quay trở lại với chương trình.
Dinh dưỡng khoa học vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn và tôi là Mạnh Khang.
Lời đầu tiên tôi cũng xin được thay mặt cho ekip thực hiện chương trình gửi lời chúc sức khỏe đến toàn thể quý vị.
Và xin được chúc cho quý vị có thật nhiều sức khỏe, bình an và thật nhiều may mắn.
Năm mới năm 2022, năm Nhâm Dần, chúng ta sẽ phải trải qua rất là nhiều những bữa tiệc.
Những bữa ăn trong năm mới này, và đặc biệt là phải ăn uống tiệc tùng rất nhiều.
Chính vì thế mà sức khỏe chúng ta cũng sẽ gặp rất là nhiều vấn đề.
Chính vì thế mà làm sao để có một cái thực đơn.
Dinh dưỡng hợp lý và tốt cho sức khỏe là điều chúng tôi muốn gửi đến cho quý vị trong chương trình ngày hôm nay.
Và đồng hành cùng với Mạnh Khang ngày hôm nay là Phó giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng.
Là giảng viên cao cấp của trường Đại học Y Hà Nội.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian đến với chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin chào Mạnh Khang, xin chào các quý vị.
Không biết là trong dịp lễ Tết này thì đối với bác sĩ, một cái chuyên gia về dinh dưỡng.
Một chuyên gia như vậy thì ăn những món gì ạ?
Thường thì bác ăn món gì, có ăn khác người bình thường không ạ?
Dạ, vào dịp lễ Tết thì ngay cả chuyên gia như chúng tôi thì cũng không khác gì.
Không tránh được.
Không không tránh gì những cái bữa ăn cổ truyền của người Việt Nam cả.
Cũng sẽ gồm có bánh chưng, cũng có xôi, cũng có nem, có chả, có các loại thịt, rất là nhiều các loại thịt. Nem này, rất là nhiều món nữa.
Thì những bữa ăn như vậy thì cũng là bữa ăn cổ truyền đã theo đuổi suốt.
Từ thành một cái truyền thống rồi thì chúng tôi cũng sẽ vẫn ăn như vậy.
Đấy là những cái món ăn tôi nghĩ là truyền thống mà cha ông đã để lại rồi.
Nhưng mà tuy nhiên ở cái thời hiện đại này, khi mà chúng ta gọi là sử dụng rất là nhiều những cái thực phẩm.
Ăn rất là nhiều những cái loại thực phẩm mà có chứa gọi là quá nhiều đạm này, quá nhiều tinh bột này.
Và chiên rán nhiều thì đứng ở góc độ chuyên gia về khoa học thì chuyên gia cảm thấy như thế nào?
Nó có tốt cho sức khỏe và nó cần.
Được điều chỉnh như thế nào để có một cái dinh dưỡng cũng như là một cái thực đơn là tốt cho sức khỏe ạ?
Với những thực đơn ngày Tết thì đúng là cái hàm lượng tinh bột cũng nhiều lên.
Hàm lượng protein, hàm lượng chất đạm, thịt, cá cũng nhiều hơn rất là nhiều.
Và đặc biệt những cái cách chế biến vào ngày Tết thì đúng là như Mạnh Khang nói là cái món chiên rán nó cũng nhiều hơn.
Cho nên cái lượng mỡ đưa vào trong cơ thể cũng nhiều hơn rất là nhiều.
Với một cái chế độ ăn mà tăng một cách đột biến như vậy.
Thì là không tốt cho sức khỏe. Tuy nhiên rất là may nó thời thời gian mà mình ăn cái số lượng nó nhiều lên thế cũng không phải là quá dài.
Cho nên là nếu như mà mình tập luyện thể dục thể thao để tiêu tốn hết những cái phần calo mình đưa vào một cách dư thừa như vậy.
Thì nó cũng giúp cho có thể cân bằng lại được.
Tuy nhiên đáng tiếc là vào dịp lễ Tết thì những cái thời gian cho tập luyện thể dục thể thao để tiêu tốn những cái calo dư thừa thì không có.
hơn nữa là vào dịp lễ tết thì những cái thời gian cho tập luyện thể dục thể thao để tiêu tốn những cái calo dư thừa thì không có
Đối là chế độ ăn sẽ gồm có đường, đạm, mỡ, Vitamin, khoáng chất và cả chất xơ nữa.
Thì những cái vitamin, khoáng chất với chất xơ thì là cái phần gần như là thiếu rất là nhiều.
Cho nên những cái phần đó thì sẽ phải bổ sung thêm bằng những cái hoa quả tươi và bù cái lượng nước thật nhiều thì nó mới giúp cân đối lại được.
Nghĩa là phải ăn thật nhiều rau quả này và thật nhiều gọi là nước và trái cây đúng không ạ?
Nhưng mà tuy nhiên thì tôi thấy khi bác sĩ có nói đến chuyện là nó không quá dài nhưng tôi thấy là nó rất là dài đấy ạ.
Chúng ta có thể tính sơ sơ là ví dụ như là từ rằm tháng 12 này, chuẩn bị đến ông Công ông Táo này.
Xong đến 30 Tết này, mùng 1 Tết này, rồi hóa vàng này, rồi ti tỉ ngày nó cứ liên tục trong cái khoảng thời gian là một tháng như thế.
Và không thể nào không tránh là cái việc là ăn bánh chưng này, ăn xôi này và ăn nem liên tục như vậy.
Thì theo bác sĩ thì ăn liều lượng như thế nào để mình có thể vừa cân bằng mà mình vẫn khỏe?
Vấn đề là ăn làm sao để cho mình cảm thấy là cái mức độ no là vừa đủ, chứ đừng lại ăn quá nhiều làm cho cái bụng nó căng cứng hết cả ra.
Thì lúc đó cái hàm lượng, cái số lượng mà đưa vào trong cơ thể nó nhiều lên và khi nó làm gây ra phình giãn quá mức của cái ống tiêu hóa.
Thì nó cũng gây ra những cái rối loạn vận động của cái hệ tiêu hóa cũng như là rối loạn bài tiết các cái men tiêu hóa.
Làm cho cái quá trình.
Vận chuyển thức ăn cũng trở nên ì ạch hơn, làm cho người cảm giác đầy bụng ậm ạch hết sức là khó chịu.
Bài tiết các men tiêu hóa cũng trở nên bị rối loạn, làm cho cái việc quá trình hấp thu những cái chất dinh dưỡng mình đưa vào một cách quá mức như vậy.
Cũng trở nên bị rối loạn, cho nên làm cho cơ thể rất là mệt mỏi.
Cho nên khi ăn với một số lượng lớn trong một thời gian dài thì thường làm cơ thể trở nên mệt mỏi hơn rất là nhiều.
Do vậy khi ăn làm.
Ta phải để ý nghe ngóng là cảm thấy mình đủ no rồi thì phải dừng lại, chứ đừng lại ăn cố chỉ vì cảm giác ngon miệng, lại ăn cố ăn nhiều thêm một chút nữa thì sẽ làm cho cơ thể trở nên rất là mệt mỏi.
Thưa bác sĩ, trong ngày Tết này thì chúng ta thường thấy là rất là vui này, hân hoan này, rồi chúc tụng nhau, vừa uống rượu rồi có rất nhiều thực phẩm nữa.
Và đó có phải là nguyên nhân chính là gây ra cái việc mà tăng cân hay không?
Cái chế độ mà dinh dưỡng ấy nó có phải là cái việc mà yếu tố quyết định?
Cho cái cân nặng của mình nó bị tăng lên hay không ạ?
Một cái chế độ dinh dưỡng đưa vào trong cơ thể thì sẽ sử dụng một phần để xây dựng cho cơ thể, xây dựng cơ thể là làm cho cơ thể có thể mập lên.
Một phần dinh dưỡng nữa là để giúp cho duy trì những cái hoạt động của cơ thể. Cho nên nếu như nguồn dinh dưỡng đưa vào thì quá nhiều nhưng mà lại giúp cho những cái duy trì những cái hoạt động của cơ thể.
Thì cái phần dinh dưỡng để giữ.
Lại để xây dựng cho cơ thể nó sẽ ít đi. Cho nên nếu như mình đưa vào một nguồn dinh dưỡng quá nhiều mà mình lại sử dụng nó để cho những cái hoạt động ở bên ngoài thì nó cũng không làm cho cơ thể bị mập lên.
Ví dụ như mình tập luyện thể dục thể thao nhiều lên thì nguồn dinh dưỡng đó sẽ bị tiêu tốn đi, cho nên những cái calo sẽ không sử dụng để làm cho cơ thể mập lên.
Có nghĩa là bên cạnh cái việc mà mình chúng ta ăn uống, gọi là, thoải mái, nhưng tuy nhiên cũng phải tính toán làm sao để.
Dành cho các cái hoạt động, thêm các hoạt động thể chất để giúp tiêu hoa năng lượng, đúng không ạ?
Có một cái những cái người bạn của Mạnh Khang thì có những cái câu hỏi như thế này, đó là việc mà ăn, gọi ví dụ như là chúng ta ăn xôi này, ăn bánh chưng này, đã những cái bữa mà rất nhiều đạm, rất là nhiều tinh bột, nhiều năng lượng như thế.
Ví dụ ăn vào buổi sáng thì buổi trưa thì sẽ giảm bớt tất cả những cái gọi là thực phẩm mà có nhiều đạm như thế đi.
Mà ăn thay bằng
Bằng rau này, rồi nó cứ gọi là liên tục gọi là thay đổi cái chế độ ăn như thế.
Sáng ăn thật là nhiều năng lượng và buổi trưa, buổi tối thì ăn ít đi. Như thế thì có phải là một cái phương pháp hợp lý để giúp cho duy trì cân nặng, duy trì được cái vóc dáng hay không ạ?
Đúng là nhiều người cũng đang áp dụng một cái chế độ ăn kiểu như thế. Đó là có những bữa thì ăn rất là nhiều lên nhưng xong lại có những bữa ăn rất là ít đi, thậm chí có những bữa thì bỏ hẳn đi.
Thì với một cái chế độ ăn uống kiểu như thế.
Thì đấy là không tốt cho sức khỏe. Tại sao? Tại cơ thể thì luôn đến bữa ăn thì nó sẽ luôn bài tiết ra các cái men tiêu hóa, bài tiết ra axit chlorhydric và các men tiêu hóa để chuẩn bị sẵn sàng cho cái việc tiêu hóa thức ăn.
Cho nên nếu như khi mình ăn vào thật đầy đủ một chế độ ăn thật sự cân đối giữa đường, đạm, mỡ, vitamin và khoáng chất thì những cái men tiêu hóa đã được bài tiết ra, axit chlorhydric được bài tiết ra, nó sẽ giúp tiêu hóa đầy đủ những cái thức ăn.
Mình ăn vào. Tuy nhiên một cái bữa ăn nào đó mình ăn lại số lượng nhiều quá lên, ví dụ như vào Tết ăn quá nhiều bánh chưng, ăn quá nhiều xôi vào một bữa, thì lúc đó là cái hàm lượng đường nó sẽ tăng vọt lên ở trong máu và một phần đường đấy sẽ bị dư thừa, và khi dư thừa thì nó sẽ bị dự trữ lại ở gan, dự trữ lại ở cơ và một phần nó sẽ bị chuyển hóa thành mỡ, chứ không phải là nó được dự trữ lại thành cho cái bữa tối.
Cho nên khi mà.
Dự trữ thành mỡ mà cứ kéo dài, cứ hết bữa này, hết ngày này sang ngày khác như thế thì vô hình chung kéo theo những cái lượng mỡ trong máu tăng lên, kéo theo một cái rối loạn về chuyển hóa đường sẽ xuất hiện ạ.
À, có nghĩa là không nên dồn tập trung quá nhiều năng lượng trong một bữa, đúng không? Mà chúng ta nên phân bổ nó ra theo từng bữa và không nên bỏ bữa. Đúng không ạ? Dạ, chính xác ạ. Có đúng như thế không ạ?
Nghĩa là không nên bỏ bữa mà chúng ta phân bổ và không để cho cái cơ thể mình nạp quá nhiều năng lượng đột ngột vào cùng một lúc.
Mà đến lúc.
Mà buổi trưa, buổi tối thì lại không có đủ năng lượng thì nó lại khiến cho cái cơ thể mình nó nhanh đói mà dễ yếu hơn.
Mà cơ thể đã chuẩn bị sẵn sàng để tiêu hóa tất cả những cái lượng thức ăn mình ăn vào. Nhưng khi mà mình lại ăn vào không đủ, những cái bữa mà mình ăn vào không đủ thì những cái men tiêu hóa được bài tiết, lượng axit được bài tiết đấy nó sẽ không được sử dụng để tiêu hóa thức ăn, và những cái phần dư thừa nó sẽ đánh thẳng lên trên niêm mạc của đường tiêu hóa và làm rất dễ xuất hiện những cái viêm loét ạ.
À, còn viêm loét dạ dày nữa luôn. Vâng.
Chính vì thế mà rất là gọi là nghiêm trọng nếu như mà không cân đối được các cái bữa ăn trong ngày.
Tuy nhiên thì có một điều nữa mà Mạnh Khang cũng như là rất nhiều khán giả khi mà theo dõi chương trình cũng rất là băn khoăn, đấy chính là ngày Tết thì có quá nhiều đồ ăn vặt, có quá nhiều những cái đồ ăn mà chúng ta đã chuẩn bị để tiếp khách.
Và khi mà chúng ta vui miệng khi mà khách đến rồi mời nhau thì ăn cũng hơi gọi là hơi thả cửa một tí.
Ví dụ như là thịt bò khô này, heo khô này, rồi mứt này, rồi bánh kẹo này, rất là nhiều món như thế.
Thì ngày Tết thì không khó tránh được đi chúc Tết, làm sao mà mình đến nhà người ta mình lại không ăn được.
Nên nếu như mà chúng ta có ăn mà vẫn muốn giữ được cái vóc dáng, giữ được cái vòng eo của mình thì nên ăn như thế nào ạ?
Rõ ràng là ngày Tết thì đúng là những cái món khoái khẩu như vậy, như là những thịt bò khô, thịt heo.
Khá là nhiều.
Vâng, thì khi mình ăn mà cứ ăn liên tục liên tục mà không dừng như vậy thì nó cũng làm cho cơ thể sẽ cứ kích thích bài tiết liên tục các cái men tiêu hóa.
Và làm cho cái hệ tiêu hóa nó gần như là không được nghỉ.
Cho nên nó sẽ gây ra những cái rối loạn vận động của hệ tiêu hóa, rối loạn bài tiết của hệ tiêu hóa.
Và nếu như mà cái quá trình nó cứ kéo dài mãi thì rồi nó cũng dẫn đến những cái viêm loét của niêm.
Mạc đường tiêu hóa.
Còn nếu như là ăn cái số lượng đường như bánh mứt kẹo quá nhiều thì nó cũng gây ra một cái rối loạn chuyển hóa đường.
Và nếu như những cái hàm lượng đường mình đưa vào quá nhiều thì nó cũng sẽ dẫn đến những cái tích trữ ở gan, tích trữ ở cơ.
Rồi những cái dẫn đến những cái rối loạn chuyển hóa mỡ cũng sẽ xuất hiện.
Cho nên xin lỗi, còn một cái vấn đề nữa cho những cái đồ ăn đấy như là thịt bò khô hay thịt lợn khô gì đó thì còn có những cái tẩm ướp đi kèm như là ớt chẳng hạn. Mứt bánh kẹo đấy. Thì khi ăn những cái đồ cay như thế cả một cái thời gian dài thì trong đó nó có một chất là capsaicin. Capsaicin thì nó sẽ kích thích làm cho tiêu hóa tốt hơn. Tuy nhiên nếu như mà một cái số lượng lớn thì nó sẽ làm cho kích thích bài tiết các cái axit chlorhydric và nó làm cho những cái viêm loét ở trên niêm mạc đường.
Tiêu hóa rất là dễ xuất hiện ạ. Có nghĩa là chúng ta vẫn có thể ăn được nhưng mà phải ăn hạn chế đúng không ạ? Ăn ít hơn đúng không ạ? Đúng ạ. Và không nên ăn.

thì khi ăn những cái đồ cay như thế cả một cái thời gian dài thì trong đó nó có một chất là capsaicin
capsaicin thì nó sẽ kích thích làm cho tiêu hóa tốt hơn

Tật nhất định thôi. Còn nếu như mà dùng kéo dài mà không bổ.

Nguồn dinh dưỡng đấy thì lại đang đặt ra vấn đề đó là bổ sung.

Afford to be complacent. We will continue to relentlessly improve the products that you and your customers value. We also want to make sure
cho nên đối với người tiểu đường khi ăn loại hạt nhiều thì nó làm bình ổn được cái đường máu và giảm bớt cái số lượng thuốc để điều trị tiểu đường cần phải uống
cho nên lời khuyên là nếu ngày tết cần phải ăn những cái gì lạc vặt ăn nhiều thì lời khuyên đó là ăn các loại hạt

Các game show nữa mà thay vào đó tôi xem chương trình dinh dưỡng khoa học.

Tôi cũng mong có thể chia sẻ lại các kiến thức đã.
Được lắng nghe cho các khách hàng của mình, giúp chị em cùng nhau giữ dáng. Thưa chuyên gia, tôi.
cho nên khi bù lại bằng các loại hạt các loại hoa quả đó là những cái loại hết sức là tốt
còn lại những cái loại như là bánh mứt kẹo thì là lời khuyên ăn làm sao hạn chế
Hoạt động tốt. Với một cái chế độ ăn hết sức là mất cân đối và chỉ có ăn thịt không thôi thì cơ thể sẽ còn thiếu rất nhiều.

có nghĩa là đối với khán giả khi mà theo dõi chương trình này lại có thêm những cái kiến thức rất là bổ ích
nên tăng cường các loại hạt
các loại hạt nó vừa có thể giúp cho chúng ta ăn vặt được này nhưng cũng vừa tốt cho sức khỏe
tuy nhiên thì bên cạnh việc gọi là chúng ta ăn các loại thực phẩm trong ngày tết này rồi

những cái thực phẩm chức năng thì